Trong những năm gần đây, số lượng bệnh nhi đến các bệnh viện tuyến trung ương để phẫu thuật dị tật.
Vẹo cột sống có chiều hướng tăng lên rõ rệt. Bên cạnh những nguyên nhân gây vẹo cột sống như.
Thói quen hoạt động, dinh dưỡng, ngồi học hàng ngày. Còn một nguyên nhân mà cha mẹ ít để ý đến.
Đó là yếu tố bẩm sinh. Vẹo cột sống bẩm sinh sẽ gây ảnh hưởng tới sự phát triển của trẻ.
Nếu như không được phát hiện kịp thời và điều trị đúng cách.
Bệnh nhi nữ Mai Thị Ngọc C, 14 tuổi, sau khi được thăm khám, các bác sĩ chuyên khoa cột sống.
Đã chẩn đoán em mắc vẹo cột sống bẩm sinh và chỉ định làm phẫu thuật nắn chỉnh cố định lại.
Cột sống về đúng vị trí. Hiện nay bây giờ là cái thứ nhất là cái góc mà vẹo rất là lớn, 70 độ, 70 80 độ rồi. Cái thứ hai là cái cột sống bị vẹo này rất là cứng. Ví dụ trường hợp này thì.
Tuổi là cũng là xương gần như là cốt hóa hết rồi và tương đối là cứng rồi, khá cứng rồi. Nhưng mà nếu như mà người ta đang nghiên cứu, nếu mà với cái góc khớp mà như vậy, nếu mình không xử lý thì cái tương lai của cháu cũng sẽ rất là nặng nề vì liên quan đến hô hấp và tuần hoàn. Tình trạng cong vẹo cột sống bẩm sinh có thể nặng hoặc nhẹ, tùy thuộc nhiều vào thời điểm bệnh được.
Phát hiện, nếu không được điều trị sớm, bệnh sẽ gây ảnh hưởng rõ tới quá trình hô hấp, gây đau.
Dẫn tới biến dạng khung chậu, nếu là nữ thì có thể còn trở ngại tới việc sinh con.
Ở trường hợp nặng, bắp thịt còn bị.
Kéo căng và có hiện tượng đau, xương ngực có thể bị biến dạng, tim phổi xê dịch vị trí.
Chiều dài của lưng bị ngắn lại, xương chậu cũng có thể bị quay lệch, các cơ quan trong ổ bụng.
Cũng có thể dịch vị trí, do đó gây ảnh hưởng đến nhiều cơ quan nội tạng.
Thường là lúc xương mềm thì là lúc mà cháu nó có ý thức tốt ấy, thì là phải từ 5 6 tuổi trở lên.
Tuổi đến đến ra khoảng độ 11, 11, 11, 12 tuổi. Còn nếu khi mà xương nó càng ngày nó càng lớn thì nó càng cứng.
Qua cái tuổi dậy thì xương nó sẽ trở thành xương trưởng thành, thì nó cứng thì điều trị rất khó.
Điều trị bằng phương pháp nó khó. Nếu mà mình không biết, không phát hiện sớm thì cái vẹo cột sống nó.
Càng tiến triển càng nặng hơn. Để chủ động phát hiện sớm nếu trẻ mắc bệnh lý.
Vẹo cột sống bẩm sinh, cha mẹ có thể lưu ý những điểm sau. Khi trẻ tắm, cởi áo thấy cột sống.
Cong hơn bình thường hoặc khi trẻ ngồi học, nhìn từ phía sau thấy lưng cong lệch so với bình thường.
Khi thấy trẻ có bên vai cao, bên vai thấp, lúc ấy cha mẹ cần kiểm tra nhanh bằng cách để đứng.
Thẳng dọc thân. Nếu thấy một vai thấp hơn thì nên đưa trẻ tới thăm khám tại các cơ sở y tế.
Chuyên khoa sớm nhất có thể.